Theo Viện Sức khỏe Tâm thần thì có tới 30% dân số Việt Nam mắc các bệnh rối loạn tâm thần.
Trong đó tỷ lệ trầm cảm chiếm 25%, nhưng phần lớn người dân lại chưa chú trọng tới việc chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Ngày 8 tháng 10 tại Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai đã có buổi chia sẻ kiến thức liên quan tới sức khỏe tâm thần về giới tính, tình dục và sinh sản.
Theo các chuyên gia, bác sĩ tại Viện Sức khỏe Tâm thần, Bệnh viện Bạch Mai.
Các vấn đề trầm cảm rõ nhất là người bệnh mất hết hứng thú, không có khả năng tập trung.
Ảnh hưởng rõ ràng nhất đến công việc.
Ngoài ra, người bệnh cũng có những biểu hiện suy yếu về mặt sức khỏe cơ thể.
Ví dụ như rối loạn về giấc ngủ, rối loạn về ăn uống.
Thậm chí có những vấn đề về sinh hoạt vợ chồng, bạn bè gần như ảnh hưởng tới mọi mặt của cuộc sống.
Stress còn có thể gây hàng loạt tác động xấu lên cơ thể như huyết áp cao.
Bệnh tim mạch, tiểu đường và thậm chí là ung thư.
Các bác sĩ cũng nhấn mạnh, mỗi người cần chủ động trang bị thêm hiểu biết về thông tin bệnh.
Để biết khi nào mình có vấn đề để cần trợ giúp bên ngoài.